Chiều 27 tháng 8 theo giờ địa phương, tức tối cùng ngày theo giờ Việt Nam.
Trong khuôn khổ chuyến thăm cấp nhà nước đến Cộng hòa Ả Rập Ai Cập.
Tại phủ thủ tướng Ai Cập ở thủ đô Cairo.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có cuộc hội kiến với Thủ tướng Ai Cập Mostafa Madbouly.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao vai trò của chính phủ Ai Cập.
Trong việc duy trì ổn định xã hội và phát triển kinh tế nhanh chóng trong thời gian qua.
Đưa Ai Cập trở thành một trong những nền kinh tế hàng đầu châu Phi.
Mong muốn chuyến thăm lần này sẽ góp phần thúc đẩy hợp tác thực chất giữa hai nước.
Đặc biệt về kinh tế, sớm hiện thực hóa mục tiêu đưa kim ngạch thương mại song phương.
Đạt 1 tỷ usd một năm vào năm hai nghìn hai mươi.
Để tiếp tục đưa quan hệ hợp tác kinh tế thương mại Việt Nam Ai Cập đi vào chiều sâu.
Thực chất và hiệu quả.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị chính phủ hai nước tiếp tục thúc đẩy trao đổi các đoàn xúc tiến thương mại.
Nghiên cứu thị trường trên các lĩnh vực như năng lượng dầu khí, viễn thông, dệt may và da dày.
Sản xuất hàng tiêu dùng, chế biến thực phẩm, nông lâm thủy sản, luyện kim.
Đề nghị phía Ai Cập sớm hoàn tất thủ tục nội bộ để hiệp định tránh đánh thuế lần thứ hai đi vào hiệu lực.
Và tạo điều kiện thuận lợi cho phía Việt Nam trong việc đưa hàng nông sản như hạt tiêu, cà phê, chè.
Thủy sản như cá ba sa, cá cha vào chuỗi siêu thị của Ai Cập.
Thủ tướng Ai Cập Mostafa Madbouly cho biết.
Sẽ chỉ đạo các bộ ngành của Ai Cập tích cực triển khai hiệu quả kết quả chuyến thăm của Tổng thống Ai Cập.
Đến Việt Nam tháng 9 năm 2017, cũng như các thỏa thuận vừa được ký kết trước sự chứng kiến.
Của hai vị đứng đầu nhà nước Việt Nam và Ai Cập, tích cực chuẩn bị cho kỳ họp lần thứ sáu.
Ủy ban Liên chính phủ Việt Nam Ai Cập dự kiến được tổ chức tại Ai Cập trong năm 2019.
Thủ tướng Ai Cập Mostafa Madbouly cam kết sẽ tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Đầu tư kinh doanh tại Ai Cập.
Hai bên nhất trí sẽ sớm triển khai chương trình tiêu chuẩn Halal cho hàng hóa Việt Nam.
Xuất sang thị trường Hồi giáo nói chung và thị trường Ai Cập nói riêng.